Kính thưa quý vị, một người được cho là say xỉn đã ngã xuống cống nước.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh.
Và công an địa phương đã có mặt phối hợp tìm kiếm nạn nhân.
Thông tin ban đầu vào lúc 0 giờ 15 phút ngày 30 tháng 9, tin báo từ người dân tại ấp 7.
Xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp Hcm, có một nạn nhân điều khiển xe máy bị rơi xuống cống nước.
Vị trí cống số 8 của ấp này. Lập tức đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an huyện Bình Chánh đã điều động hai chuyên dụng và 12 cán bộ, chiến sĩ tới ứng cứu.
Tại hiện trường, phát hiện chiếc xe máy dính nhiều bùn đất, nhưng trong đêm tối.
Và đây là vị trí kênh nước nên chưa xác định được vị trí nạn nhân.
Sau tìm kiếm, tổ cứu hộ đã xác định được nạn nhân và đã tử vong trước đó tại vị trí cống nước.
Theo một số người dân, người đàn ông này khoảng 40 tuổi và say xỉn.
Tự điều khiển xe máy rồi xảy ra vụ việc trên.
Thi thể nạn nhân sau đó được bàn giao cho công an đã xử lý theo quy định.
Đến rạng sáng, đội cứu hộ mới trở về đơn vị.